Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh vào đầu giờ chiều ngày hôm nay, một số nơi ở khu vực quận Tân Phú, Tân Bình.
Ghi nhận xuất hiện mưa đá có kích cỡ từ 0,5 đến 1,5 mm.
Trong cơn mưa, nhiều khu vực cũng xảy ra tình trạng rông gió mạnh khiến cho cây cối ngã đổ.
Trận mưa kèm theo gió giật mạnh đã khiến một cây xanh trên đường Gò Dầu.
phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú bật gốc ngã xuống đường.
Rất may vụ việc không gây thương vong về người.
Theo dự báo, trong những ngày tới, thời tiết thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành Nam Bộ mây thay đổi.
Ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào và rông ở vài nơi, có mưa vừa, mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng xét, gió giật mạnh và lốc xoáy.